Chuyển sang một số thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trong ngày hôm qua, số ca bệnh COVID-19 mới ghi nhận là 3.193 ca.
Trong đó có 18 ca nhập cảnh và 3.175 ca ghi nhận trong nước, giảm 36 ca so với ngày trước đó.
Trong số ca mắc mới đó thì riêng tỉnh Thanh Hóa đã ghi nhận 25 bệnh nhân mắc covid 19 mới.
Trong đó có 18 ca liên quan đến ổ dịch tại thị xã Bỉm Sơn.
Đáng lưu ý là các ca bệnh bắt đầu có dấu hiệu lan ra các địa phương khác trong tỉnh.
Tính đến cuối ngày hôm qua, xã Quang Trung, thị xã Bỉm Sơn đã gửi 369 mẫu.
Đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thanh Hóa để làm xét nghiệm RT-PCR cho các đối tượng nguy cơ.
Các thôn 3, 5, 6 của xã Quang Trung đã được tạm thời phong tỏa để khoanh vùng.
Khu vực có nguy cơ, truy vết các trường hợp F1, F2.
Trong các trường hợp F thì có tới 15 học sinh lớp 2 và lớp 4 của trường liên cấp tiểu học và trung học cơ sở Quang Trung.
Ngành giáo dục thị xã Bỉm Sơn sẽ có những.
Hướng dẫn cụ thể cho từng trường cách dạy và học online phù hợp với điều kiện của từng địa phương.
Như vậy là đến thời điểm này tại thị xã Bỉm Sơn đã ghi nhận 62 ca bệnh.